Theo ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm, Sở đang trình xin ý kiến Ủy ban Nhân dân tp Hcm để mở lại hoạt động buôn bán tại chỗ trên các địa bàn.
Theo đó, thành phố cũng đang đề nghị ngành y tế đánh giá về việc này.
Ông Nguyễn Huỳnh Minh Tú cho biết, thành phố có 96 trên 234 chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Hiện còn 4 quận huyện chưa mở lại chợ truyền thống.
Về quy trình xử lý các ca f phát hiện trong cộng đồng, theo ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Trên tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ, khi phát hiện ca f, quy trình xử lý của thành phố sẽ có thay đổi.
Trước đây, khi phát hiện ca f, ngành y tế phải xử lý triệt để, cách ly tập trung người liên quan, người tiếp xúc gần.
Khu vực có f phải được phong tỏa gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của bà con dù không quá cần thiết.
Đối với ổ dịch hộ gia đình, nếu mỗi hộ chỉ có.
Một ca f, cơ quan y tế địa phương sẽ đến khám sàng lọc, đánh giá tình trạng.
Nếu đủ điều kiện, cơ quan chức năng sẽ để bệnh nhân cách ly tại nhà.
Sắp tới, định hướng của ngành y tế sẽ thu hẹp dần các bệnh viện giả chiến theo lộ trình.
Bên cạnh đó, các bệnh viện đa khoa trên địa bàn thành phố sẽ thành lập khoa covid mười chín.
Các quận huyện thành lập ít nhất một bệnh viện giả chiến nhằm điều trị cho các bệnh nhân, ông Nguyễn Hữu Hưng nói.
Tuy thời điểm hiện tại, dịch bệnh đã có chiều hướng suy giảm.
Được kiểm soát, thế nhưng chúng ta không thể chủ quan, lơ là.
Hãy thực hiện nghiêm những quy định của nhà nước cũng như địa phương nơi bạn sinh sống, cùng nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.